Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Vì môi trường bền vững của kênh truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, xã hội phát triển, dân số gia tăng kéo theo áp lực ngày càng lớn về việc xử lý rác thải.
Bên cạnh đó, chất thải từ các hoạt động sản xuất cũng khiến cho chất lượng môi trường bị ảnh hưởng không nhỏ.
Tận thu nguồn thải, tái chế rác thải đang là giải pháp được các quốc gia trên thế giới chú trọng phát triển và đã chứng minh được những hiệu quả rõ rệt.
Đây cũng là hướng đi mới đối với nước ta khi mà tài nguyên từ chất thải vẫn là lĩnh vực chưa được khai phá nhiều ở Việt Nam.
Hiện nay, ô nhiễm môi trường trong ngành chăn nuôi đang ngày càng trở nên trầm trọng.
Bởi trong quá trình chăn nuôi, nhiều người dân vẫn chưa thực sự quan tâm và không có biện pháp để xử lý chất thải và thường xả thải trực tiếp ra môi trường.
Theo Cục Chăn nuôi, cả nước hiện có khoảng 30.000 trang trại và 9 triệu hộ chăn nuôi.
Mỗi năm phát sinh khoảng 90 triệu tấn chất thải rắn, 50 triệu mét khối chất thải lỏng, nhưng chỉ có 60% trong số đó được xử lý.
Còn lại đều xả trực tiếp ra môi trường.
Trong khi đó, chất thải của vật nuôi chứa nhiều chất độc hại như nitơ, phốt pho.
Kẽm, đồng, trì, asen gây ô nhiễm trực tiếp cho không khí, đất, nước mặt, nước ngầm.
Chất thải chăn nuôi xả ra ao hồ, kênh mương làm tắc nghẽn dòng chảy, bốc mùi, gây ô nhiễm nguồn nước, không khí, đất đai.
Nguồn chất thải này đe dọa tác động trực tiếp tới cuộc sống của người chăn nuôi và cả người dân khu vực xung quanh.
Khu xử lý chất thải có diện tích gần 4.000 m hai này được ông Tạ Đình Căn đầu tư từ khi thành lập trang trại nuôi lợn.
Tính đến nay, số tiền ông bỏ ra cho việc đầu tư khu xử lý chất thải đã lên đến gần 2 tỷ.
Đây là con số không nhỏ đối với các trang trại nuôi lợn quy mô vừa như của ông.
Theo ước tính, trang trại nuôi 4.000 con lợn một lứa, đều đặn mỗi ngày, lượng chất thải sẽ rơi vào khoảng 3,5 tấn.
Đối với chất thải lỏng, ông Căn thu gom vào các bể bioga, lọc lắng cạn.
Khí ga trong quá trình xử lý, ông cũng chia sẻ với nhiều hộ dân sống xung quanh để sử dụng, giúp họ tiết kiệm chi phí năng lượng hàng tháng.
Còn phần chất thải rắn được thu gom vào những bể chứa để xử lý ủ thành phân hữu cơ.
Tôi thấy là cái nguồn thải của cái con lợn này nó rất là có lợi trong cái việc phục vụ cho nông nghiệp.
Xuất phát từ chỗ đó cho nên là tôi cũng đã mạnh dạn để nghĩ ra cái cách để ủ cái phân này để phục vụ.

Cây ăn quả rồi làm nông nghiệp.
Nhất là cái rau màu và rau sạch.
Cái thứ hai nữa là nó cũng giải quyết được cái môi trường cho cái khu vực chăn nuôi.
Theo cái báo cáo đánh giá tác động môi trường cũng như là cái quan trắc hàng năm của bên môi trường đã quy định, xuất phát từ cái đó.
Cái điểm nữa là chúng tôi cũng thấy là tận dụng được cái phế thải này vừa giúp bà con làm nông nghiệp, rồi chăm bón cho cây trồng.
Đồng thời nữa là bản thân chúng tôi thì cũng có thêm cái thu nhập.
Phần hữu cơ được làm khá đơn giản.
Chất thải sau khi tách nước sẽ được trộn với chế phẩm EM và rác thải sau sản xuất nông nghiệp như bã nấm, rau quả thừa.
Sau đó được ủ từ 2 đến 3 tháng để làm giảm bớt nồng độ metan và tăng các chất dinh dưỡng.
Với lượng chất thải trên, sau khi ủ thành phân hữu cơ, chỉ cần bán với giá 1.000 đồng một kg.
Trừ mọi chi phí, ông Căn cũng vẫn thu được 1 triệu đồng.
Đây là khoản thu nhập hỗ trợ ông vượt qua khó khăn về bão giá lợn thời gian vừa qua.
Xây các bể chứa khí bioga không phải là mô hình mới đối với các trang trại chăn nuôi quy mô tập trung.
Nhưng tận dụng nguồn chất thải rắn làm phân hữu cơ thân thiện môi trường, tăng thêm thu nhập cho người dân thì hiện chưa nhiều nơi thực hiện.
Với lượng gia súc gia cầm lớn được chăn nuôi tại Việt Nam như hiện nay.
Thì rõ ràng nguồn lợi từ chất thải chăn nuôi.
Rất lớn và cần được tận dụng.
Theo thống kê của Vụ Năng lượng tái tạo, Tổng cục Năng lượng Bộ Công Thương.
Với dân số hơn 93 triệu người, hàng năm lượng rác thải tại Việt Nam là rất lớn.
Trung bình có gần 35.000 tấn chất thải rắn sinh hoạt đô thị và 34.000 tấn chất thải sinh hoạt nông thôn được thải ra mỗi ngày.
Ở các thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, mỗi ngày có từ 7.000 đến 8.000 tấn rác thải ra.
Nếu đem trôn lấp số rác này.
Sẽ gây lãng phí từ 55% đến 67% các sinh khối và chất hữu cơ trong chất thải rắn.
Có khoảng 85% lượng chất thải hiện nay tại Việt Nam đang được xử lý.
Chủ yếu bằng công nghệ trôn lấp, đòi hỏi nhiều quỹ đất.
Trong khi đó, ô nhiễm ở bãi trôn lấp đã trở nên nghiêm trọng hơn trong những năm gần đây.
Dẫn đến suy thoái đất, nước, không khí, đặc biệt là tại các khu đô thị lớn.
Vậy làm cách nào để xử lý được rác và làm ra các sản phẩm từ nó?
Là bài toán thách thức nhiều doanh nghiệp.
Hoạt động trong lĩnh vực môi trường.
Trong đó có công ty trách nhiệm hữu hạn thủy lực máy và cơ khí.
Trong lĩnh vực để mà làm rác thì chúng ta cần phải có cái sản phẩm mang tính chất bền vững.
Như vậy có nghĩa là đầu vào chúng ta có cái phí xử lý rác.
Và đầu ra chúng ta có cái sản phẩm đó là năng lượng điện.
Tôi nghĩ rằng đây là một cái công nghệ hết sức là hiệu quả.
Và nó mang lại.
Cái lợi ích kép kể cả về lợi ích kinh tế và lợi ích môi trường.
Để ra sản phẩm là điện sau tái chế rác.
Công ty đã nghiên cứu công nghệ xử lý.
Chuyển hóa rác thành khí cung cấp nhiệt cho các động cơ phát điện.
Bằng quy trình rác đổ vào được cắt nhỏ, chuyển lên băng truyền.
Tại đây, công nghệ MBT GRE sẽ tách hết dòng vật chất hữu cơ mô mềm nhanh phân hủy.
Và nước có trong hỗn hợp rác thải.
Đây vốn là những vật chất dễ phân hủy, gây ô nhiễm mùi, kéo theo côn trùng.
Hữu cơ mô mềm và nước được chuyển tự động theo đường ống dẫn xuống hầm sinh học.
Để sản xuất khí mê tan.
Phần còn lại là hỗn hợp sơ bã sẽ được sấy giảm ẩm 20% đến 25%.
Sau đó ép thành viên hoặc kiện để đưa vào lò khí hóa đa nhiên liệu.
Sản xuất thành khí tổng hợp syngas.
Nguồn năng lượng xanh này được sử dụng như một nhiên liệu cho động cơ đốt trong phát điện.
Sản phẩm còn lại là một lượng than carbon rất ít.
Được cho hóa sinh khối tận dụng nhiệt cho dây chuyển sấy và một ít dầu mỏ.
Nhờ quy trình này mà thay vì mất chi phí trôn lấp hay thiêu hủy rác.
Thì nay rác tạo ra điện và được bán lại phục vụ cho sinh hoạt và sản xuất.
Theo chiến lược phát triển năng lượng tái tạo được phê duyệt vào cuối năm 2015.
Tỷ lệ xử lý chất thải rắn đô thị cho mục tiêu năng lượng được dự kiến sẽ tăng từ mức không đáng kể hiện nay.
lên 30% vào năm 2020.
Và sấp xỉ 70% vào năm 2030.
Và phần lớn chất thải rắn sinh hoạt đô thị sẽ được sử dụng cho mục đích sản xuất năng lượng vào năm 2050.
Để khuyến khích xử lý hiệu quả chất thải rắn cho sản xuất năng lượng.
Chính phủ đã ban hành nhiều cơ chế khuyến khích như giá mua điện ở mức 10,05 cent một kwh.
Cho các dự án phát điện từ chất thải rắn sử dụng công nghệ đốt trực tiếp theo quyết định số 31.

Và hợp đồng mua bán điện mẫu.
Thực tế cho thấy sản xuất năng lượng từ chất thải hiện đang trở thành một giải pháp hữu hiệu trên thế giới.
Cũng như tại Việt Nam để giải quyết các thách thức về môi trường và nhu cầu sử dụng đất tại các đô thị.
Đồng thời đóng góp vào sản xuất năng lượng bền vững của quốc gia.
Từ tận dụng chất thải trong chăn nuôi tới tận dụng chất thải trong sinh hoạt và sản xuất nông nghiệp để.
Ra các sản phẩm tận thu, bảo vệ môi trường và tăng thu nhập đang là xu hướng tại Việt Nam.
Thế nhưng có thể thấy, việc đầu tư chi phí vào hệ thống xử lý, khắc phục triệt để vấn đề ô nhiễm môi trường.
Vẫn đang là bài toán kinh tế khó với nhiều hộ gia đình chăn nuôi cũng như các doanh nghiệp.
Chúng tôi là doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Để mà có được cái kết quả như ngày hôm nay thì phải nói là khó khăn thì không thể nào đếm xuể hết được.
Cái khó nhất của chúng tôi là gì?
Là chúng tôi không sử.
Dụng ngân sách nhà nước mà phải sử dụng từ những cái nguồn huy động ngoài xã hội.
Hoặc là phải tự bỏ tiền của mình ra.
Thì đấy là cái khó khăn lớn nhất của chúng tôi.
Bắt đầu tôi làm thì nó cũng gặp nhiều khó khăn.
Một nữa là mình loay hoay về cái công nghệ.
Thế rồi là cái tiêu thụ.
Thế rồi ai là cái người sử dụng?
Vì bà con làm nông nghiệp thì trước đây.
Cái phân hóa học thì bón thì khi vài hôm là nhìn thấy nó tốt ngay.
Thế nhưng mà sau khi được qua cái thông tin đại chúng.
Và qua cái thực tế.
Của cái phân bón hóa học.
Thì người nông dân đến bây giờ người ta cũng đã biết.
Được là cái phân hữu cơ.
Là nó tốt hơn so với.
Cái phân hóa học.
Đầu tiên thì chúng tôi làm ra thì.
Bán thì nó ở mức độ rất là khiêm tốn thôi.
Đến thời điểm này thì thực ra cũng không có phân mà bán.
Tận dụng nguồn chất thải giúp bảo đảm tiêu chí môi trường đang là xu hướng phát triển tại Việt Nam.
Thế nhưng nguồn tài chính hỗ trợ người dân và doanh nghiệp còn hạn chế.
Cơ chế, chính sách còn chưa bắt kịp xu hướng nên gây nhiều khó khăn cho mục tiêu làm giàu từ chất thải.
Thiết nghĩ các bộ ngành liên quan cần khẩn trương phối hợp xây dựng cơ chế hỗ trợ người dân và doanh nghiệp.
Để thu được những giá trị tiềm năng từ các nguồn thải.
Vâng, không lãng phí nguồn thải, thậm chí là tận dụng được hết giá trị của nguồn thải.
Thì không những môi trường được cải thiện đáng kể mà còn mang lại lợi ích trên nhiều mặt khác nữa.
Và trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng đến với những cách tái chế.
Một loại phế thải rất quen thuộc với chúng ta hàng ngày, đó là bã cà phê.
Tưởng chừng như không còn chút tác dụng gì, nhưng bã cà phê lại được tận dụng để làm ra những vật dụng hữu ích đến không ngờ.
Quán cà phê RD nằm ngay trung tâm thủ đô Berlin của nước Đức.
Điều làm nên sự đặc biệt của quán đó là khi tới đây, khách hàng sẽ được thưởng thức cà phê.
Ngay trong những chiếc cốc tái chế từ chính những bã cà phê được sử dụng trước đó.
Tôi tập trung vào việc tạo ra cà phê chất lượng cao.
Chúng tôi rất tự hào khi sử dụng những chiếc cốc tái chế từ công ty Cafe Form.
Một dự án được thành phố Berlin.

Cốc tái chế từ bã cà phê là sáng kiến của nhà thiết kế đồ nội thất Julian Lechner.
Để sản xuất ra 15 chiếc cốc siêu nhẹ, anh Julian cần 1 kg bã cà phê.
Ban đầu, chiếc cốc này vẫn tỏa ra mùi hương cà phê.
Nhưng thời gian sau, mùi hương dần biến mất và không ai có thể biết được chiếc cốc được làm từ vật liệu gì.
Những chiếc cốc này thật sự rất chắc và rắn.
Chúng tôi rửa nó hàng trăm lần nhưng nó vẫn rất bền.
Nếu sấy khô bã cà phê một cách cẩn thận.
Bạn sẽ có được một loại bột tốt mà có thể thay thế các vật liệu khác một cách rất vững chắc.
Ý tưởng này đã đến với Julian khi anh đang theo học tại Italy.
Đây là sản phẩm vô cùng thân thiện với môi trường bởi nguyên liệu chỉ gồm bã cà phê trộn cùng với gỗ và cellulosa.
Anh Julian đã mất 3 năm để tìm ra công thức độc đáo này.
Mỗi tháng, công ty của anh sản xuất 1.500 chiếc cốc.
Và bán ở nhiều quốc gia trên thế giới với giá 15 euro.
Tức là gần 400.000 đồng Việt Nam.
Còn tại Anh Quốc, lượng lớn bã cà phê thải ra mỗi ngày.
Đã khiến anh Arthur Kay nảy ra ý tưởng thành lập BioBin.
Một công ty chuyên thu thập bã cà phê từ các quán ăn, nhà hàng và biến chúng thành năng lượng sinh học.
Đơn giản từ bã cà phê của các nơi pha chế.
Hay máy bán cà phê, chúng tôi tách phần đầu ra.
Đây là điều cốt yếu để làm nên nguyên liệu đốt.
Sau đó phần còn lại.
Sẽ được nén lại thành nguyên liệu rắn, có thể đốt cháy mà không gây mùi.
Mỗi thanh nhiên liệu như thế này được làm từ bã của 25 cốc cà phê.
Theo anh Arthur chia sẻ, loại nhiên liệu tái chế này thậm chí còn cháy đượm hơn và lâu hơn so với dùng nhiên liệu gỗ thông thường.
Công ty chúng tôi có thể sản xuất được 50.000 tấn nhiên liệu mỗi năm.
Số lượng đó sẽ đủ để cung cấp chất đốt cho hàng trăm nghìn ngôi nhà.
Không thể đủ cho cả London.
Nhưng nếu chúng tôi thu thập được tất cả bã cà phê trên lãnh thổ Anh Quốc.
Thì ít nhất chúng tôi sẽ đủ nguồn chất đốt cho 2 phần 3 London.
Điều đó không phải là rất tốt sao?
Công ty BioBin của anh Arthur đã được Hiệp hội Năng lượng tái tạo trao giải thưởng cho phát minh tái chế bã cà phê thành nhiên liệu đốt.
Bởi đã tìm ra cách thương mại hóa loại nhiên liệu từ rác thải này.
bã cà phê
Không chỉ bã cà phê.
Mà còn rất nhiều.
Những thứ mà chúng ta coi là phế thải, rác thải đều có thể được tận dụng để tái chế thành những sản phẩm hữu ích.
Và quan trọng nhất là mỗi khi thực hiện tái chế, chúng ta đã góp phần vào việc bảo vệ môi trường quanh chúng ta.
Những hình ảnh thú vị về những sản phẩm tái chế từ bã cà phê vừa rồi cũng đã khép lại thời lượng của chương trình hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào chương trình Vì môi trường bền vững kỳ sau.